Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cùng Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã dự lễ khánh thành.
Tòa văn phòng 17 tầng hạng A đầu tiên ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, tòa nhà Mapletree Business Center.
Sau 12 năm có mặt ở Việt Nam, từ một công ty kho vận, Mapletree trở thành một trong những tập đoàn.
Bất động sản Singapore lớn nhất tại Việt Nam. Tính đến nay, tập đoàn Singapore này đã đầu tư khoảng.
1,2 tỷ đô la Singapore vào nhiều lĩnh vực khác nhau từ khu phức hợp văn phòng, bán lẻ, công nghiệp, kho vận. Năm
Năm 2016, tập đoàn có nhiều khoản đầu tư quan trọng như mua lại dự án Kumho Asiana Plaza.
Với giá trị thương vụ được ước tính trên 200 triệu đô la Mỹ, mở rộng dự án nhà xưởng công nghiệp ở Bình Dương.
Tòa nhà với tổng diện tích 28.384 m hai, dự án khu phức hợp quy hoạch và phát triển thành nhiều giai đoạn.
Với tổng diện tích 4,4 ha. Giai đoạn đầu tiên, trung tâm thương mại SC Vivo City.
Được đưa vào hoạt động với mô hình liên doanh với Sài Gòn Corp.
Một phần dự án căn hộ dịch vụ và khu căn hộ cao tầng dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2017.
Sau khi dự lễ khai trương tòa nhà văn phòng Mapletree Business Center.
Thủ tướng Lý Hiển Long đã tham quan siêu thị SC Vivo.
Thủ tướng Lý Hiển Long dự kiến dành trọn ngày mai 23 tháng 3 để viếng đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và hội kiến với các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.